Tình trạng cây cao su chuẩn bị đến kỳ thu hoạch mủ bị kẻ xấu chặt ngang thân với số lượng lớn.
Vừa xảy ra tại địa bàn xã Sông Hinh thuộc huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, khiến người dân hoang mang, lo lắng.
Sự việc xảy ra tại hộ gia đình ông Phan Thanh Hải ở thôn Hòa Sơn, xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Cách đây gần một tuần, khi thăm vườn cao su trồng cách nhà khoảng 1,5 km.
Anh Hải tá hỏa khi thấy hàng chục cây cao su trồng được 5 năm tuổi.
Có đường kính gốc từ 10 đến 20 cm bị chặt ngang thân đổ rạp.
Kiểm tra toàn bộ khu vườn cao su gần 2 hectare với hơn 1.100 cây thì có tới 327 cây đã bị chặt.
Vườn cao su này chỉ còn một năm nữa sẽ bắt đầu cho khai thác mù.
Tính chi phí từ khi trồng đến thời điểm này, mỗi gốc cao su gia đình anh Hải đầu tư gần 1 triệu đồng.
Vừa gia đình lẫn bà con ở đây thì cũng cầu mong làm cho ra.
Thế giờ ai cũng.
Vườn có rẫy mà rẫy trong lúc rẫy toàn rẫy xa nhà hết.
Mà không làm ra thì bà con rất hoang mang.
Giờ không biết là giờ thì mình làm đó, không biết đến ngày nào người ta phá.
Cũng tại xã Sông Hinh, trước đó một số hộ dân khác cũng bị kẻ xấu chặt cây cao su hoặc cắt gốc tiêu.
Người dân đã báo cáo chính quyền địa phương nhưng chưa được xử lý dứt điểm.
Bà con ở trong này năm nào hầu như cũng bị chặt hết, không có nhà nào không hết.
Có điều người ta chặt số lượng ít nên là người ta báo xã.
Người ta cũng qua qua vậy thôi.
Được biết, 2 năm gần đây, giá mủ cao su tăng trở lại.
Cây cao su đã đem lại thu nhập khá cao cho người nông dân.
Vụ việc xảy ra khiến nhiều người trồng cao su ở xã Sông Hinh rất hoang mang lo lắng.
Thiết nghĩ chính quyền huyện Sông Hinh sớm chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ và xử lý kẻ xấu để người dân yên tâm sinh sống và sản xuất.
Công an huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên cho biết đang khẩn trương điều tra vụ chặt phá.
Hàng trăm cây cao su.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về vụ phá hoại tài sản.
Gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng này trong các bản tin tiếp theo.